hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thế nhưng, lợi dụng việc thực hiện dự án, một số cán bộ của Ban Quản lý Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Thượng Giang và Ủy ban Nhân dân thị trấn Kiến Giang đã cố ý làm trái, xác nhận sai nhiều trường hợp và đã được Ủy ban Nhân dân huyện cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, đồng thời nhận tiền đền bù không đúng quy định của pháp luật với số tiền hàng trăm triệu đồng. Sự việc xảy ra gây bức xúc trong dư luận địa phương.
Được Ủy ban nhân dân thị trấn Kiến Giang xác định nguồn gốc cho mỗi hộ nhiều thửa đất và xác định nguồn gốc đất được chia theo Nghị định số 64, gồm hộ ông Hoàng Đình Kỳ với tổng diện tích là 351,5 m2, Hoàng Đình Chóng với tổng diện tích đất là 170,8 m2, Hoàng Tấn Thực với tổng diện tích đất là 282,4 m2 và Hoàng Đình Vân với tổng diện tích đất là 277,4 m2.
Việc khai khống này của các hộ dân.
Được thực hiện theo thống nhất của Ban Quản trị Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Thượng Giang.
Đặc biệt, hộ ông Hoàng Tấn Tấn đã cố tình khai khống diện tích từ 64,9 m2 lên đến 255 m2, nhưng vẫn được Ủy ban nhân dân thị trấn Kiến Giang xác định nguồn gốc đất toàn bộ diện tích mà ông Tấn khai.
Tổng diện tích đất mà Ủy ban nhân dân thị trấn Kiến Giang quy chủ sử dụng đất sai quy định đối với các hộ nói trên là 1.337,1 m2.
Trong đó khai khống diện tích 1.272,2 m2.
Và xác định nguồn gốc không đúng là 64,9 m2.
Điều đáng nói là những người đứng tên cho các hộ dân nói trên đều nằm trong ban quản trị Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Thượng Giang mà ông Hoàng Tấn Tấn là chủ tịch hội đồng quản trị.
Cùng với việc sai phạm nghiêm trọng nói trên, khâu thẩm định hồ sơ đề nghị cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho các trường hợp này cũng đã để xảy ra nhiều sai phạm nghiêm trọng khi chưa thực hiện đúng quy định về trình tự.
Thủ tục hành chính về.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân thị trấn Kiến Giang, chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai, phòng Tài nguyên và Môi trường trong quá trình tiếp nhận hồ sơ đề nghị cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đã không kiểm tra hiện trạng sử dụng đất và các hồ sơ tài liệu có liên quan.

Trên thực tế, về phía Ủy ban nhân dân thị trấn Kiến Giang vào tháng 3 năm 2019, sau khi phát hiện sự việc xác định nguồn gốc không đúng, đã có văn bản kiến nghị lên các phòng chức năng của huyện Lệ Thủy đề nghị thu hồi và hủy các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất được cấp sai. Thế nhưng, việc hủy bỏ các giấy chứng nhận này phải đến sau khi có kết luận thanh tra thì Ủy ban nhân dân huyện Lệ Thủy mới đề xuất đề nghị Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Bình hủy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của các hộ dân được cấp sai trước đó. Chính sự chậm trễ này của Ủy ban
quỹ ban nhân dân thị trấn kiến giang chi nhánh văn phòng đăng ký đất và các hồ sơ tài liệu có liên quan